Trước tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công, ảnh hưởng đến tiến độ hoàn thành của nhiều dự án.
Ngày hôm nay, tỉnh Đồng Nai yêu cầu các sở ngành, chính quyền địa phương và các chủ đầu tư.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các chủ đầu tư chậm giải ngân vốn đầu tư công.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai yêu cầu các sở ngành và chính quyền địa phương lập kế hoạch giải ngân chi tiết.
Cho từng dự án, nhất là các dự án lớn, dự án trọng điểm.
Các đơn vị chủ động rà soát kết quả thực hiện kế hoạch năm 2020 thuộc lĩnh vực quản lý.
Có giải pháp cụ thể, không để xảy ra chậm trễ, không đạt mục tiêu, kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời sẽ cắt giảm điều chuyển kế hoạch đầu tư công các dự án giải ngân thấp và xử lý nghiêm các chủ đầu tư.
Chủ dự án cố tình gây khó khăn, cản trở làm chậm tiến độ thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công.